bởi vì mỗi một hệ thống xử lý chất thải có kinh phí rất cao từ vài tỷ đến vài chục tỷ
Đô. Chính vì thế ngay bản thân các doanh nghiệp khi vào cái điểm công nghiệp Di Trạch thì đã phải nộp tiền làm hạ tầng tất cả đầy đủ. Và cái thời gian quy hoạch treo tới 6 năm. Đấy. Từ năm 208 là sau khi giải phóng mặt bằng làm hạ tầng xong thì như vậy là gần chục hecta đất.
hồi xưa bọn tôi đã đầu tư tiền vào thời điểm giới phép đang có hiệu lực
nhưng đến thời điểm này đầu tư vào số tiền cũng rất lớn rồi
nên không bây giờ đi cũng không xong mà ở lại cũng không đầu tư tiếp tục đầu tư mạnh được bởi vì nó chưa rõ ràng
Đây là hệ thống xử lý chất thải của công ty cổ phần thực phẩm Minh Dương.
Công ty duy nhất đáp ứng các tiêu chí môi trường ở điểm công nghiệp Di Trạch.
Với hệ thống phân hủy vi sinh và chuỗi bể lọc thiết kế rích rắc, tổng số tiền đầu tư lên tới gần 8 tỷ đồng.
Theo các chuyên gia, với những doanh nghiệp khác ở điểm công nghiệp này, để đầu tư hệ thống lọc chất thải đạt chuẩn.
Số tiền phải bỏ ra sẽ còn lớn hơn nhiều khi chất thải của họ không phải là chất thải hữu cơ như công ty cổ phần thực phẩm Minh Dương.
Mà là chất thải vô cơ.
Nhưng nếu đầu tư như vậy, những doanh nghiệp vừa và nhỏ ở đây không thể hoàn vốn nếu hợp đồng thuê đất chỉ kéo dài một năm.
Chấm dứt mà họ không được gia hạn và họ cũng không thể rời đi nơi khác khi đã bỏ ra hơn trăm tỷ đồng cả gốc cả lãi để đầu tư vào đây.
Không chỉ các doanh nghiệp mà ngay cả chính quyền địa phương cũng gặp khó khăn trong vấn đề xử lý chất thải cụm công nghiệp Di Trạch.
Bởi chính họ cũng không thể xây dựng hệ thống xử lý chất thải tập trung trên khu vực đã nằm trong quy hoạch trục Hồ Tây Ba Vì.
Để xử lý cái khu tập trung nước thải ở tại cụm điểm công nghiệp Di Trạch thì các doanh nghiệp cũng rất muốn để thực hiện.
Thế nhưng mà do cái quy hoạch bị chồng lấn như vậy thì có thể nói là rất là khó khăn trong việc thực hiện và có thể gọi là không thể thực hiện được.
Những vướng mắc nằm ngoài tầm xử lý của cả doanh nghiệp lẫn chính quyền xã Di Trạch và chính quyền huyện Hoài Đức cũng đã tìm cách tháo gỡ.
Nhưng vẫn chỉ ở mức yêu cầu các doanh nghiệp tự xử lý chất thải.
Và đề xuất với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội giải pháp mà họ cho là khả thi nhất.
Về giải pháp trước mắt như tôi nói ban đầu ấy, là trước mắt là yêu cầu các doanh nghiệp sẽ trước đi vào hoạt động.
Thì yêu cầu phải có cái đầu tư xây dựng cái xả thải, xử lý nước thải của mình sản xuất để trước khi xả thải ra môi trường.
Về giải pháp lâu dài thì chúng tôi kiến nghị các cấp, tới đây chúng tôi sẽ kiến nghị các cấp.
Đặc biệt là thành phố quan tâm để đầu tư cho cái cơ chế, cho cái chủ trương.
Để đầu tư cái hệ thống xử lý nước thải tập trung để làm sao để tất cả các doanh nghiệp xả thải ra đấy.
Đều được thu gom về cái hệ thống xử lý nước thải tập trung để xử lý trước khi xả thải ra để đảm bảo cái môi trường chung của trên địa bàn huyện.
Còn với các doanh nghiệp ở điểm công nghiệp Di Trạch, điều mà họ mong mỏi là được thuê đất với thời hạn dài hơn.
Để có cơ sở đầu tư hạ tầng và hệ thống xử lý chất thải.
Đấy là cái bài toán kinh tế mà tôi nghĩ rằng là như vậy là đây là.
Dung hòa được hiện nay để cho doanh nghiệp và nhà nước và nhân dân cùng có lợi.
Thì tôi nghĩ là Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội nên xem xét lại.
Ta có thể cho thuê có thời hạn 5 năm hoặc 10 năm để các doanh nghiệp ta tự.
Là như vậy tính cái bài toán kinh tế để ta đầu tư cho phù hợp.
Như thế thì cũng tránh thất thoát như vậy là cho nhà nước cái tiền thu tiền thuê đất.
Hai là tránh thiệt hại cho doanh nghiệp, người ta bỏ tiền đầu tư xây dựng hạ tầng.
Và cái thứ ba nữa là.
Như vậy là nó không để lãng phí ở đây, tôi nói là lãng phí cho toàn xã hội để vì quy hoạch treo.
Với thực tế trục Hồ Tây Ba Vì chưa biết tới bao giờ mới khởi công.
Thì đề xuất của huyện Hoài Đức rất đáng để xem xét.
Tuy nhiên, việc có cho phép 18 doanh nghiệp ở điểm công nghiệp Di Trạch được thuê đất với thời hạn dài hơn hay không?
Còn phụ thuộc vào kế hoạch xây dựng trục Hồ Tây Ba Vì.
Và trong khi chờ đợi, các doanh nghiệp vẫn tiếp tục phải hoạt động với hệ thống hạ tầng tạm bợ.
Người dân vẫn tiếp tục phải chịu cảnh ô nhiễm môi trường.
Trong khi chính quyền xã Di Trạch và huyện Hoài Đức cũng không có phương án xử lý thỏa đáng.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, như vậy là sự chồng chéo giữa quy hoạch của tỉnh Hà Tây cũ với quy hoạch trục S2 của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã khiến cho các doanh nghiệp ở điểm công nghiệp Di Trạch rơi vào tình thế tiến thoái lưỡng nan.
Nghĩa là chuyển đi nơi khác thì mất trắng số tiền đã nộp, còn ở lại thì cũng không thể đầu tư bài bản để sản xuất lâu dài.
Và một hệ lụy khác là tình trạng ô nhiễm môi trường đang ngày càng trầm trọng.
Chúng tôi sẽ tiếp tục làm việc với Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội trên cơ sở đề xuất của Ủy ban nhân dân huyện Hoài Đức.
Và tiếp tục thông tin tới quý vị và các bạn trong các chương trình Nhịp sống kinh tế tiếp theo.